Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ hai nghi can gồm Tống Văn Ại, sinh năm 1992, trú tại Sóc Trăng và Phạm Thành Nhớ, sinh năm 1981, trú tại An Giang để điều tra xử lý về hành vi giết người. Công an quận Tân Phú cũng cho biết đang tiếp tục làm rõ xử lý đối với 5 đối tượng khác có liên quan. Được biết, Ại sinh sống như vợ chồng với chị Danh Thị Bất Pha, sinh năm 1997, quê Sóc Trăng. Mới đây, Ại phát hiện chị Pha có mối quan hệ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến nơi, Ai gọi anh Bạch ra và bất ngờ Nhớ cầm chai thủy tinh đập đầu anh Bạch.
Mặc dù cố chạy thoát thân nhưng bị các đối tượng giữ lại, đánh hội đồng bằng tay chân.
Sau khi chạy thoát, Bạch kể cho bạn là Vũ Đức Hải, sinh năm 1993, quê Sóc Trăng, về chuyện vừa xảy ra. À, vậy là anh rể của cái
Hải lập tức cầm lấy một nón bảo hiểm đi ra định ăn thua, nhưng thấy nhóm của Ải quá đông nên nam thanh niên này bỏ chạy.
Đối tượng Nhớ liền dùng xe gắn máy đuổi, chặn đầu anh Hải để Ại cùng đồng bọn đánh hội đồng.
Khi anh Hải té xuống đường, Ải rút dao đâm một nhát vào bụng anh Hải rồi cả nhóm bỏ đi nhậu.
Nạn nhân Hải được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hiện công an quận Tân Phú đang hoàn tất hồ sơ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.